Thưa quý vị, hôm nay 25 tháng 8, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử.
Cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung trong vụ nâng giá cây xanh gây thiệt hại 34,7 tỷ đồng.
Đây là vụ án thứ tư bị cáo Nguyễn Đức Trung phải hầu tòa.
Năm 2016, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội có kế hoạch triển khai công tác trồng mới, thay thế, bổ sung cây xanh trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Trong quá trình thực hiện, một số cá nhân thuộc Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội và các đơn vị liên quan.
Đã có nhiều hành vi sai phạm, không thực hiện phương thức đấu thầu theo quy định của pháp luật.
Mua bán cây không rõ nguồn gốc hợp pháp, nâng khống giá cây xanh.
Trong vụ án này, bị cáo Nguyễn Đức Trung bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố về tội lợi dụng.
Chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.